Bệnh viêm loét dạ dày là gì?
Và những cái dấu hiệu nào để cho ta biết được rằng là ta bị mắc bệnh viêm loét dạ dày ạ?
Viêm loét dạ dày đó là một căn bệnh khá là thường gặp.
Nó gây ra bởi cái cơ chế đó là sự mất cân bằng giữa các yếu tố tấn công và yếu tố bảo vệ.
Và khi có sự mất cân bằng giữa yếu tố tấn công và bảo vệ.
Thế thì những cái hàng rào ở trên bề mặt niêm mạc dạ dày sẽ bị phá vỡ.
Đầu tiên là phá vỡ lớp chất nhầy, sau đến tổn thương lớp tế bào biểu mô bề mặt.
Sau đó vào sâu hơn nữa là đến các cái tổ chức dưới niêm mạc rồi đến tổ chức lớp cơ.
Và với bệnh viêm loét dạ dày thì cái biểu hiện triệu chứng lâm sàng của nó cũng khá là đa dạng.
Có thể có người chả có triệu chứng gì cả.
Đùng một cái đi nội soi thì đã có những cái biến chứng rất là nặng rồi.
Thậm chí nó đã diễn biến dẫn đến những cái ổ loét sâu có nguy cơ thủng.
Thậm chí nó có biến chứng xuất huyết tiêu hóa.
Thậm chí những cái ổ loét đã chuyển sang những cái giai đoạn ác tính.
Nhưng hầu như những cái bệnh nhân viêm loét dạ dày thì có những cái triệu chứng như là đầy bụng, ậm ạch, khó chịu.
Đau ở vị trí vùng trên rốn, dưới mũi ức.
Và thường là các cái triệu chứng đau hay đầy bụng nó liên quan với cái chu kỳ.
Đó là nhịp của bữa ăn, hoặc là trước ăn hoặc là sau ăn.
Và một cái chu kỳ nữa mà người ta cũng để ý đến đó là nhịp ngày đêm.
Thường hay xảy ra vào.
Buổi đêm nhiều hơn.
Sự tăng bài tiết axit một cách kỳ kỳ kỳ dị luôn.
Bình thường là chỉ tăng cái nhịp bài tiết axit theo cái nhịp bữa ăn.
Thì bây giờ nó tăng bài tiết axit không theo nhịp bữa ăn nữa.
Kể cả khi ngủ.
Thì những cái triệu chứng đau.
Nôn, buồn nôn, ợ hơi, ợ chua, ợ chớ.
Rồi những cái triệu chứng của rối loạn tiêu hóa cũng có thể xảy ra.
và nếu như bệnh nhân viêm lét dạ dày
Biến nặng thì sẽ để lại những cái hậu quả trên toàn thân.
Như là phổi sâm, suy kiệt, rồi hội chứng thiếu máu cũng có thể xuất hiện.
Đôi khi người bệnh lại thể hiện triệu chứng bằng những cái biến chứng của nó.
Như là xuất huyết tiêu hóa rất là ồ ạt.
Hoặc thậm chí có những cái khối u ổ bụng.
Đó là một biến chứng của một cái ung thư ở dạ dày.
Những cái biến chứng loét đã bị thủng ra.
Đó là những dấu hiệu cũng như là những khái niệm đầu tiên.